Không ngạc nhiên khi kỳ thi vào lớp 10 luôn được xem là kỳ thi căng thẳng, ám ảnh bậc nhất với học sinh, đặc biệt là tại các thành phố lớn.
Nhiều cư dân mạng chia sẻ là dù biết con mệt mỏi vì học tập, nhưng do không có điều kiện cho con học trường tư thục nên chỉ còn cách ép con học, ép con luyện thi.
Có con học cuối cấp nên bầu không khí trong gia đình cực kỳ căng thẳng.
Em và nhiều bạn đều phải chạy xô học thêm.
Tối làm bài tập và tự ôn luyện đến 1-2 giờ sáng.
Nay các con thi chỉ mong sao con đạt kết quả tốt, xứng đáng với những gì con ôn luyện.
Các con thi mà bản thân là bố mẹ còn thấy sốt ruột hơn, mong cho con đậu được vào trường con mong muốn.
Nói về áp lực khủng khiếp mà trẻ và phụ huynh phải đối diện ở kỳ thi lớp 10 hàng năm.
Nhiều chuyên gia trong lĩnh vực sư phạm thẳng thắn cho rằng.
Nguyên nhân sâu xa của kỳ thi này liên quan đến chủ trương phân luồng hướng đến 40% học sinh sau trung học cơ sở theo học nghề.
Tuy nhiên, mục tiêu này khó đạt được bởi tư tưởng của phần lớn phụ huynh chỉ muốn con đi theo con đường học thuật nên tất cả dồn hết vào kỳ thi lớp 10 hoặc rớt thì học trường tư.
Thực tế kỳ thi này cạnh tranh rất gai gắt, còn mục tiêu phân luồng vẫn không đạt được.
Điều đáng nói, việc hướng nghiệp chưa đủ tốt, học sinh ít cơ hội hiểu biết về điểm mạnh, điểm yếu, về các cơ hội học tập để trẻ có những lựa chọn khác ở tâm thế chủ động.
Hiện nay hầu như tất cả học sinh lớp 9 đều thi vào lớp 10, đẩy các em vào tâm thế cảm thấy số phận của mình được quyết định bởi một kỳ thi, chứ không phải do chính bản thân.
Một vài cư dân mạng đã ví von bầu không khí cạnh tranh vào lớp 10 trường công còn nóng hơn cả những ngày hè mất điện. Để giảm bớt căng thẳng.
Và áp lực cho các em học sinh, cộng đồng mạng cho rằng mỗi bậc phụ huynh hãy luôn đồng hành cùng con và chia sẻ động viên, không nên yêu cầu quá lớn so với mức học của con. Dẫu có thể không đỗ vào trường công thì các em vẫn còn rất nhiều cơ hội để lựa chọn học tập theo các hình thức khác nhau.
Và thành công của cuộc đời không chỉ ở duy nhất một con đường đi.